Ngày 16 tháng 9 hàng năm đã được lấy làm ngày quốc tế bảo vệ tầng ozone.
Lễ kỷ niệm Ngày Quốc tế Bảo vệ tầng ozone năm nay 2018 cũng vừa được Bộ Tài nguyên và Môi trường tổ chức tại Hà Nội.
Việt Nam là một trong những nước sớm gia nhập Công ước Viên về bảo vệ tầng ozone và Nghị định thư Montreal về các chất làm suy giảm tầng ozone kể từ tháng 1 năm 19.
Đồng thời đã cam kết tuân thủ các quy định của Công ước Viên và Nghị định thư Montreal.
Trong 24 năm qua, Việt Nam đã chủ động và tích cực tham gia thực hiện Nghị định thư Montreal bảo vệ tầng ozone và đạt được nhiều kết quả được cộng đồng quốc tế ghi nhận.
Bên cạnh những thành công đã đạt được, chúng ta vẫn phải đối mặt với những thách thức mới gắn liền với xu hướng gia tăng sử dụng các chất thay thế có hiệu ứng khí nhà kính cao.
Như các chất được sử dụng để thay thế cho các chất làm suy giảm tầng ozone.